Hát vì hoàn cảnh mẹ của Hát phải đi xuất khẩu lao động tại Đài Loan, Trung Quốc nên Hát được bà ở nhà chăm lo. Cũng vì thương mẹ già chân tay đau yếu, sợ lúc trời mưa gió, rét mướt đưa đón nguy hiểm cho cả hai bà cháu nên mẹ của Hát đã đăng ký cho con đi xe buýt của nhà trường để đảm bảo an toàn.
Bà DTH bộc bạch, ngày nào cũng đưa cháu ra xe đi học, Hát hay ngồi ở hàng ghế thứ hai, sau ghế của lái xe.
Bình thường lúc 6 giờ 20 phút xe đón và 17 giờ xe đưa các cháu về, nhưng ngày 29 tháng 5, trường tổ chức lễ tổng kết nên thông báo buổi chiều gia đình tự đến đón con.
Vào khoảng 17 giờ chiều ngày 29 tháng 5, cậu của bé Hát đến trường đón cháu.
Lúc này, cô giáo báo cháu không đi học. Ngay lập tức, cậu của Hát gọi điện hỏi bà DTH, rồi bà khẳng định cháu được xe của nhà trường đón đi.
Sau đó các cô giáo mới táo hỏa ra xe ô tô đưa đón của trường để tìm.
Bà DTH bật khóc chia sẻ, khi có mặt để đưa cháu vào cấp cứu, người cháu bé ướt sũng, bà liên tục gọi tên cháu, tuy nhiên cháu đã mãi mãi không tỉnh lại.
Bà Hát không ngờ mới sáng còn đưa cháu ra xe đi học, đến chiều lại phải đón cháu như thế này.
Bà DTH cho biết thêm, dù Hát phải xa mẹ nhưng rất ngoan và lễ phép. Đi học, bé tự lấy sữa cho vào ba lô, tự mình chuẩn bị quần áo.
Theo thông tin từ gia đình, chiều tối ngày 30 tháng 5, mẹ của bé về để lo hậu sự cho con.
Trước đó, sáng ngày 30 tháng 5, ông Phạm Văn Nghiêm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình cùng các đoàn thể đã đến thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân.
Ông Phạm Văn Nghiêm gửi lời chia buồn, đồng thời động viên gia đình nạn nhân cố gắng vượt qua nỗi đau, tổ chức hậu sự cho cháu TGH sớm ổn định lại cuộc sống.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, ngày 30 tháng 5, Công an xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ vụ việc một bé gái sinh năm 2013 trên địa bàn mất liên lạc với gia đình.
Danh tính bé gái là em Nguyễn Thị Hải Linh, sinh năm 2013, học sinh lớp 5 của trường tiểu học Tam Đông, xã Thới Tam Thôn.
Cô Diệu Thúy, giáo viên của em Linh cho biết, em và mẹ ruột là bà NTT 48 tuổi, quê Nghệ An, làm công nhân vệ sinh, sinh sống tại phòng trọ ở xã Thới Tam Thôn.
Bà Tê thường ngày làm công việc vệ sinh trong khu công nghiệp Tân Bình và đi bán vé số vào buổi tối. Thỉnh thoảng, em Linh cùng mẹ đi bán vé số để trang trải cuộc sống của cả hai.
Sáng ngày 26 tháng 5, giáo viên không thấy em Linh đến lớp nên hỏi bà T. Bà T nghĩ con gái đang ở nhà trọ nên nói với giáo viên rằng em sẽ không đến học.
Đến chiều bà Tê đi làm về không thấy con gái và thấy 30 tờ vé số vẫn còn trong phòng trọ nên hỏi thăm người xung quanh.
Qua kiểm tra camera an ninh thì thấy em Linh không đi bán vé số mà mượn điện thoại của một người trong dãy trọ sử dụng một lúc rồi trả lại.
Hình ảnh từ camera an ninh cũng cho thấy, đến khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, Linh lên xe máy một người mặc trang phục xe ôm công nghệ rồi rời đi.
Cô Thúy sau đó đã chở bà Tê đi các địa điểm mà Linh xuất hiện lần cuối để tìm nhưng không có kết quả.
Cô giáo của em Linh cho hay, chị T đã nghỉ.
Làm để đi tìm con gái, hai mẹ con có cuộc sống khó khăn, chị T là mẹ đơn thân.
Theo cô Diệu Thúy, do cuộc sống khá khó khăn, mỗi ngày em Linh đến trường và về nhà cô giáo để ăn cơm.
Chiều sau khi đi học xong thì lại quay lại nhà cô giáo để chờ mẹ đi bán vé số, xong đón vào 21 giờ tối.
Bà Tê cũng liên hệ và được biết em Linh cũng không về nhà của người chồng cũ.
Cô Thúy cho biết đặc điểm nhận dạng của em Linh là cao khoảng 1,46 m, nước da đen, tóc dài, mặc áo thun màu trắng, quần lửng màu trắng hồng.
Hiện vụ việc đã được công an xã Thới Tam Thôn chuyển hồ sơ lên công an huyện Hóc Môn xử lý theo thẩm quyền.
Liên quan vụ hai anh em ruột đuối nước, ngày 30 tháng 5, người dân sống gần chân cầu Trần Hoàng Na, phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Vẫn còn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại sự việc thương tâm xảy ra chiều một ngày trước.
Đoạn bờ sông Cần Thơ, ở dưới gầm cầu, nơi hiện trường vụ việc vẫn còn những tế phẩm, nhang nến của người thân mang đến cúng hai cháu bé.
Anh Nguyễn Quốc Hưng, 23 tuổi, ở gần hiện trường vụ việc cho biết, ngày nào đám trẻ cũng đến đây chơi, người lớn cũng ra bờ sông câu cá rất nhiều.
Trước đây đoạn bờ kè này có hàng rào, nhưng mấy tháng nay từ khi cầu Trần Hoàng Na thông xe hàng rào đã bị tháo gỡ.
Anh Hưng thông tin thêm, đoạn kè dài khoảng 30 mét chưa được lắp lan can, xây dựng dốc đứng, cao hơn mặt nước gần 3 mét nên rất nguy hiểm.
Thường người lớn sẽ không cho bọn trẻ mon men lại gần bờ sông, nhưng thời điểm xảy ra vụ việc không có ai đi câu nên không.
Hiện mới dẫn tới sự việc đau lòng.
Anh Nguyễn Hữu Dương, 33 tuổi, có nhà tiếp giáp bờ kè nơi xảy ra vụ việc, là người đầu tiên nhảy xuống sông mò thi thể hai cháu bé.
Anh Dương chia sẻ, ngày nào cũng mắng và cảnh báo các cháu không được đến gần bờ sông, nhưng không ngờ vẫn xảy ra sự việc đau lòng.
Anh Dương cho biết, khoảng 13 giờ ngày 29 tháng 5, anh đang ngồi cùng bạn trong nhà, thấy một cháu nhỏ ngồi khóc trên bờ kè.
Khi anh đến hỏi, bé hoảng loạn không nói được mà cứ chỉ tay về phía mặt sông khóc nức nở.
Phải một lúc cháu bé mới nói được.
Việc bạn đuối nước, anh nhảy xuống sông mò tìm nạn nhân nhưng không được.
Một lúc sau, các anh công an đến rồi mò được cháu bé.
Anh Dương kể, đoạn kè này không có lan can, hàng rào cũng đã bị gỡ được mấy tháng.
Khu vực này lại tiếp giáp vỉa hè, nơi trẻ con hay tập trung vui chơi nên rất nguy hiểm.
Cách hiện trường khoảng 100 mét là nhà của hai nạn nhân.
Sau khi làm tang lễ, cha mẹ đưa các cháu lên chùa gửi.
Trong ngôi nhà tình thương nhỏ bé, chỉ có bà ngoại nạn nhân ngồi trên chiếc giường con.
Quá sốc sau sự việc đau lòng, bà cụ ngã quỵ, không nói năng hay đi lại được.
Chị Trần Ngọc Diễm Thúy, 40 tuổi, là dì ruột của các nạn nhân.
Đang được gia đình giao ở lại trong nhà và chăm sóc mẹ.
Chị Thúy cũng hết sức đau buồn.
Chị cho biết gia đình nạn nhân rất khó khăn.
Cha mẹ các bé làm nghề thu lượm ve chai, cuộc sống quanh năm thiếu trước hụt sau.
Xảy ra sự việc, mẹ hai bé suy sụp rất nhiều.
Chị bộc bạch, gia đình em gái có ba đứa con trai.
Cháu đầu bị ốm nên cha mẹ cháu đem gửi nhà chị chăm sóc.
Hai cháu sau rủ nhau đi chơi rồi xảy ra sự việc đau lòng.
Chị Thúy cũng ngậm ngùi.
Trong xóm có nhiều trẻ con, hôm nào các cháu cũng rủ nhau đi chơi.
Không ngờ hôm qua lại xảy ra sự việc như vậy.
Trước đó, chiều ngày 29 tháng 5, đoạn sông Cần Thơ dưới gầm cầu Trần Hoàng Na.
Xảy ra sự việc đuối nước khiến hai em nhỏ tử vong.
Nạn nhân là BTT sinh năm 2016 và BTS sinh năm 2018.
Là hai anh em ruột.
Đại diện Ban Quản lý Dự án ODA thành phố Cần Thơ.
Chủ đầu tư dự án cầu Trần Hoàng Na và bờ kè sông Cần Thơ.
Cho biết đoạn bờ kè gần nơi xảy ra vụ đuối nước trước đây được rào chắn.
Tuy nhiên gần đây đã gỡ rào để chuẩn bị lắp đặt lan can.
Vị này cho biết các trẻ nhỏ đã men theo bậc thang bến thuyền ở bờ kè để xuống sông.
Bậc thang được làm đúng thiết kế.
Vị đại diện khẳng định sẽ kiểm tra và đặt biển cảnh báo ở những bến này.
Ngoài ra, đoạn lan can chưa hoàn thành cũng được rào lại.
Và cảnh báo đến người dân để tránh xảy ra chuyện đáng tiếc.
Sau sự việc, chính quyền phường Hưng Lợi đã thăm hỏi động viên.
Đồng thời, vận động hỗ trợ để gia đình vượt qua khó khăn trước mắt.
Chính quyền địa phương cũng khuyến cáo người dân không để con em đến chơi.
Ở những đoạn bờ sông nguy hiểm.
Liên quan đến vụ người lái xe máy tông cháu bé bất tỉnh rồi tăng ga bỏ chạy.
Mới đây, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng cho biết đơn vị đã chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ các dấu hiệu vi phạm và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, camera của người dân đã ghi lại khoảng 19 h 45 phút ngày 19 tháng 5 trên đường Mê Linh.
Phường 9 thành phố Đà Lạt có một số người dân đang đi bộ tập thể dục.
Sau đó xuất hiện một chiếc xe máy chở theo một người phía sau.
Di chuyển với tốc độ khá nhanh đã tông vào cháu bé chạy trên đường.
Sau khi xảy ra va chạm, người điều khiển xe máy đã tăng ga bỏ chạy.
Hậu quả cháu bé bị xe máy tông trúng đã bất tỉnh tại chỗ, được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Bước đầu, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt xác định người điều khiển xe máy.
Chưa đủ tuổi lái xe máy theo quy định.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Quy trách nhiệm đối với người giao xe máy cho thiếu niên điều khiển gây tai nạn.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
30 tháng 5, các cơ quan chức năng huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án mạng là một người.
trong tiệc rượu giữa ông khải và ông phương xảy ra cự cãi sổ sát
Ông Khải và ông Phương xảy ra cự cãi, xô xát. Ông Phương dùng đoạn củi dừa để tấn công ông Khải, dẫn đến té ngã xuống nền nhà.
Và sau đó ông Khải đã tử vong.
Ngay sau khi tiếp nhận nguồn tin, Công an huyện Chợ Gạo đã phối hợp với đơn vị liên quan.
Đến khám nghiệm hiện trường, đồng thời tổ chức truy bắt Nguyễn Hoàng Phương và Đặng Quang Định.
Vừa qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết vừa triệt phá đường dây mua bán.
vận chuyển trái phép ma túy lớn nhất trên địa bàn từ trước đến nay.
Trước đó, vào 11 h 20 phút ngày 26 tháng 5, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Nam Giang, Quảng Nam.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ Công an.
Và Cục Cửa khẩu, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam phát hiện bắt giữ một phương tiện cùng 8 đối tượng.
Đang vận chuyển 198 kg ma túy từ Lào về Việt Nam.
Số ma túy này gồm 44 bánh heroin và 181,75 kg ma túy các loại.
Hiện nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đang phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xác minh.
Củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ để xử lý vụ việc theo quy định.
Ngày 30 tháng 5, ông Nguyễn Huy Hoàng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh.
Ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Nguyễn Công Hát, sinh năm 1981.
Chú phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, tổng số tiền 35 triệu đồng.
Cụ thể, ông này bị xử phạt 11 triệu đồng về hành vi vượt xe không đúng quy định gây tai nạn giao thông.
17 triệu đồng về hành vi gây tai nạn giao thông không giữ nguyên hiện trường.
7 triệu đồng về hành vi điều khiển xe trên đường mà trong máu có nồng độ cồn.
Chưa vượt quá 50 mg trên 100 ml máu, kết quả xét nghiệm máu là 4,8384 mg trên 100 ml máu.
Ngoài ra, ông Hát còn phải chịu hình phạt bổ sung tước quyền sử dụng giấy phép lái xe trong thời gian 12 tháng.
Trước ngày 30 tháng 5, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường vụ cháy nhà nghiêm trọng.
Khiến cho một người tử vong, nhiều người bị thương.
Thông tin ban đầu khoảng 7 giờ cùng ngày, căn nhà trong hẻm đường Nguyễn Cửu Vân, phường 17 bất ngờ bùng cháy dữ dội.
Phát hiện hỏa hoạn, người dân hô hoán chữa cháy nhưng bất thành.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh đã huy động lực lượng đến chữa cháy.
Đồng thời tiếp cận hiện trường, đưa người bị kẹt bên trong ra ngoài. Sau khi khống chế đám cháy.
Cảnh sát phát hiện một người tử vong, ngoài ra nhiều người bị thương được đưa đi bệnh viện.
Nhiều tài sản bị thiêu rụi, hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại đang được làm rõ.
Thưa quý vị, show diễn đặc biệt Dòng sông kể chuyện mùa 2, chuyến tàu huyền thoại.
Khai mạc lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần 2 năm 2024 vừa có buổi tổng duyệt chính thức.
Nhiều hình ảnh được tiết lộ cho thấy tầm vóc hoành tráng của chương trình năm nay.
Suốt nhiều ngày qua, hơn 1.000 diễn viên nghệ sĩ cùng ekip, 500 nhân viên kỹ thuật hậu trường.
Đã làm việc, tập luyện ngày đêm để chuẩn bị cho chương trình.
Tất cả đều tập trung 100% thời gian và nói như tổng đạo diễn Lê Hải Yến là toàn bộ ekip.
Làm việc với công lực, sức lực đến 500% cho chương trình.
Thông qua nghệ thuật, vở đại vũ kịch bom tấn với sự kết hợp các yếu tố sân khấu hiện đại.
Tối tân, vừa mang tính trình diễn nghệ thuật cao, vừa khắc ghi vào trái tim người xem.
Về một câu chuyện lịch sử của Thành phố Hồ Chí Minh, của đất nước, dễ hiểu, dễ ghi nhớ.
Và dễ làm lay động trái tim khán giả.
Đồng thời, show diễn cũng mang tính chất giải trí cao, phù hợp với mọi đối tượng khán giả.
Trong đó có khán giả trẻ.
Nhiều phần trình diễn với ý tưởng độc bản, táo bạo của show diễn thực sự gây ngỡ ngàng.
Như việc diễn ra một sân khấu quá lớn, gây choáng ngợp, khán giả sẽ cảm thấy như mình.
Cùng bước vào một bộ phim lịch sử bom tấn trên một phim trường chuyển động liên tục.
Bối cảnh được thay đổi và di chuyển như phim điện ảnh.
Lúc ở trên bờ, lúc ở dưới sông, lúc thì trên tàu gây bất ngờ.
Hay hệ thống đạo cụ phức tạp được mô phỏng chân thực từ những nghiên cứu lịch sử kỹ lưỡng.
Sự kết hợp hài hòa giữa các yếu tố lịch sử, giải trí, nghệ thuật trình diễn cao.
Chưa kể hiếm có chương trình nào thiết kế hàng ngàn bộ trang phục cho mỗi màn trình diễn khác nhau.
Các trang phục đều đo ni đóng giày cho từng diễn viên, nhân vật.
Tạo nên một không khí cực kỳ điện ảnh, chân thực, tính lịch sử.
Tổng đạo diễn Lê Hải Yến, nữ đạo diễn được gọi bằng cái tên người kể chuyện bằng trái tim.
Có một tình yêu đặc biệt với lịch sử và văn hóa của dân tộc.
Luôn muốn khai thác tìm tòi những câu chuyện lịch sử đã bị ngủ quên.
Những chi tiết được cất giấu trong bảo tàng hay những lớp trầm tích văn hóa lịch sử ẩn sâu dưới lòng đất.
Để kể cho khán giả của mình bằng một trái tim đầy cảm xúc và nhiệt huyết.
Để khơi dậy tình yêu quê hương và tự tôn dân tộc luôn có sẵn trong mỗi con người.
Cô khao khát biến những câu chuyện lịch sử trở thành những sản phẩm văn hóa du lịch.
Để lan tỏa giá trị văn hóa của dân tộc, quảng bá hình ảnh đất nước và con người Việt Nam.
Đến với công chúng trong nước và quốc tế.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Dòng sông kể chuyện mùa 2 với chủ đề Chuyến tàu huyền thoại.
Sẽ diễn ra vào lúc 20 h đến 21 h 30 phút ngày 31 tháng 5 năm 2024.
Tại khu nhà rồng Khánh Hội, Cảng Sài Gòn.
Chương trình sẽ tái hiện và tôn vinh lịch sử hào hùng của sông Sài Gòn.
Thông qua câu chuyện về những chuyến tàu.
Chương trình là một vở đại kịch ngoài trời lần đầu tiên được tổ chức trên sông Sài Gòn.
Kết hợp giữa yếu tố điện ảnh, âm nhạc và vũ kịch cùng những công nghệ trình diễn hiện đại nhất hiện nay.
Để tái hiện một câu chuyện về lịch sử đồ sộ của dân tộc.
Có thể dễ dàng hình dung chương trình nghệ thuật đặc biệt Dòng sông kể chuyện mùa 2.
Chuyến tàu huyền thoại giống như một bộ phim bom tấn về lịch sử đấu tranh.
Xây dựng và phát triển thành phố Hồ Chí Minh, thắp lên ngọn lửa tình yêu và tự hào về thành phố.
Về đất nước, quảng bá vẻ đẹp thành phố.
Ngày 30 tháng 5, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Dương cho biết dự kiến lễ hội mùa trái chín.
Năm 2024 sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 22 tháng 6, tức ngày 10 tháng 5 đến ngày 17 tháng 5.
Năm âm lịch tại phường Hưng Định, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương với nhiều hoạt động phong phú.
Phục vụ người dân và du khách trong và ngoài tỉnh.
Lễ hội Mùa Trái Chín năm 2024 dự kiến thu hút khoảng 100 gian hàng với nhiều hoạt động phong phú như.
Hội chợ trái cây và liên hoan ẩm thực du lịch với chủ đề Ngọt ngào phương Nam.
Trưng bày trái cây tạo hình nghệ thuật, bày bán trái cây đặc sản và các sản phẩm chế biến từ trái cây.
Trưng bày cây giống, sản phẩm gốm sứ, sơn mài và bày bán các món thức ăn, thức uống đặc trưng của tỉnh Bình Dương.
Cũng như các tỉnh, thành phố khu vực miền Đông và Tây Nam Bộ.
Trong khuôn khổ chuỗi hoạt động của lễ hội còn có chương trình hội thi Duyên dáng Bình Dương.
Nhằm bình chọn phụ nữ đẹp, duyên dáng, tài năng, đại diện nét đẹp văn hóa của người Bình Dương.
Tổ chức giải Việt dã, cung đường mùa trái chín, hội thi ảnh đẹp chủ đề sắc màu quê hương.
Triển lãm ảnh đẹp, thông tin du lịch Bình Dương, liên hoan đờn ca tài tử Nam Bộ và chương trình biểu diễn văn nghệ hàng đêm.
Lễ hội mùa trái chín hay lễ hội Lái thiêu mùa trái chín tổ chức tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Là lễ hội truyền thống được tổ chức thường niên và là sự kiện quen thuộc của người dân tỉnh Bình Dương.
và khu vực trong nhiều năm qua.
Lễ hội mang đậm nét văn hóa đồng quê miệt vườn nhằm tạo ra sân chơi quen thuộc.
Để các nhà vườn có cơ hội giao lưu, học hỏi, trau dồi kinh nghiệm.
Bên cạnh đó, lễ hội còn là cơ hội quảng bá thương hiệu trái cây Lái Thiêu của thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Và giúp các địa phương trong vùng Đông, Tây Nam Bộ mở rộng thị trường, giao lưu xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của tỉnh Bình Dương nói riêng và các tỉnh thành phố phía Nam nói chung.
Để chuẩn bị cho công tác tổ chức lễ hội Mùa Trái Chín năm 2024, ngày 30 tháng.
5, đoàn công tác của Ban tổ chức lễ hội Mùa Trái Chín năm 2024 do Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Dương Bùi Hữu Toàn.
Làm trưởng đoàn đã tiến hành kiểm tra khảo sát địa điểm tổ chức lễ hội tại khu vực cầu Ngang, phường Hưng Định, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tại buổi khảo sát, ban tổ chức đã yêu cầu các đơn vị được giao nhiệm vụ đẩy nhanh tiến độ chuẩn bị mặt bằng.
Thi công lắp đặt các gian hàng trái cây, ẩm thực, tiểu cảnh trang trí và những nội dung liên quan đến kế hoạch đề ra.
Đặc biệt quan tâm chuẩn bị chu đáo chương trình lễ khai mạc, kịp thời có những điều chỉnh cần thiết, phù hợp với chương trình kế hoạch.
Để lễ hội có thể tổ chức thành công, an toàn, vui tươi, lành mạnh và tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân và du khách.
những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại